Trong 412 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 365 ca, chiếm 88.
Số ca còn đang điều trị là 47 ca, chiếm 11,6.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 10.336 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 352 người, cách ly tập trung tại các cơ sở khác là 9.379 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú là 605 người.